Đoàn công tác của Bộ Y tế do Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 làm trưởng đoàn.
Vừa có buổi kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 tại tỉnh Trà Vinh.
Tỉnh Trà Vinh hiện nay có 8 trường hợp mắc COVID-19 đang được cách ly điều trị.
Trong đó 3 ca được phát hiện trong cộng đồng, 5 ca nhập cảnh từ Indonesia về Việt Nam.
Các ca mắc COVID-19 trong cộng đồng ở Trà Vinh đều có liên quan tới ổ dịch tại thành phố Hồ Chí Minh về địa phương.
Phát biểu tại buổi kiểm tra, Thứ trưởng Bộ Y tế thông báo một số chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Nhấn mạnh các địa phương tuyệt đối không lơ là chủ quan, mất cảnh giác khi chưa có dịch hoặc là khi dịch đã đi qua.
Phát huy cao độ tinh thần tự lực tự cường.
Ngoài ra, Trà Vinh cũng là tỉnh có đường bờ biển dài 65 km, có một cửa khẩu hàng hải.
Vì vậy, lực lượng chức năng địa phương cần kiểm soát chặt chẽ tình trạng người nhập cảnh trái phép.
Tuyên truyền vận động ngư dân, các chủ tàu cá ký cam kết không vận chuyển đối tượng nhập cảnh trái phép.